Trong bối cảnh dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh và địa phương.
Cũng đang thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Thì một số cơ sở kinh doanh có điều kiện tại Hà Nam thì đã đi ngược lại những quy định này.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Nam vừa kiểm tra.
Phát hiện hai cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke Kim Ngân ở tổ 2 phường Lê Hồng Phong.
Thành phố Phủ Lý do bà Lại Thị Chỉnh làm chủ cơ sở kinh doanh karaoke.
Và cơ sở kinh doanh karaoke 79 ở thôn Quan Phố, xã Chuyên Ngoại, thị xã Duy Tiên.
Do ông Chu Hồng Quân làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện hai cơ sở đang hoạt động trái phép, vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hai phòng ở hai cơ sở.
Có 9 trường hợp đang tụ tập hát karaoke bất chấp lệnh tạm dừng hoạt động.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để làm rõ, xử lý hai chủ cơ sở này.
Và các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.